các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ma túy tổng hợp dạng đá. Tại cơ quan điều tra, Lý Thị Minh Tâm khai nhận đang trên đường đi giao ma túy cho khách thì bị bắt giữ.
Theo kết quả giám định, túi ni lông trên chứa chất ma túy có tổng trọng lượng là 940,7 gram.